Vào ngày hôm nay mùng 2 tháng 12, Tòa án Nhân dân cấp cao tại thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên án phúc thẩm vụ án sai phạm.
Trong việc giao đất vàng từ 8 đến 12 Lê Duẩn.
Hội đồng xét xử đã bác kháng cáo của bị cáo Nguyễn Thành Tài.
Nguyên Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh.
Hội đồng xét xử tuyên phạt y án các bị cáo Nguyễn Thành Tài 8 năm tù, Lê Thị Thanh Thúy.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Hoa Tháng 5 5 năm tù.
Đào Anh Kiệt, nguyên Giám đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tp Hcm 5 năm tù.
Trương Văn Út, nguyên Phó trưởng phòng quản lý đất thuộc Sở Tài nguyên và Môi trường 3 năm tù.
Cùng về tội vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Về kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hồ Chí Minh về phần xử lý vật chứng và xác định thiệt hại trong vụ án.
Hội đồng xét xử cho rằng không phù hợp với hồ sơ vụ án và quy định của pháp luật nên tuyên bác toàn bộ kháng nghị.